Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 16 tháng 3.
Nhưng ngay lúc này nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đã được ban tổ chức triển khai.
Thu hút được người dân và du khách đến tham quan.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột năm 2019 là lễ hội lớn.
Có 17 hoạt động nghệ thuật phong phú đa dạng sẽ diễn ra.
Qua đó du khách trong và ngoài nước sẽ được tìm hiểu về văn hóa.
phong tục tập quán của đồng bào các dân tộc tại Tây Nguyên.
Đến hẹn lại lên, một mùa lễ hội cà phê nữa lại về.
Và tôi thực sự rất là háo hức và mong chờ đến lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột năm nay.
Bởi vì đây sẽ là một dịp để mà người trồng cà phê tại quê hương tôi được tôn vinh.
Và nâng cao giá trị hạt cà phê tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng thời đây cũng là một dịp để quảng bá hình ảnh của quê hương tôi.
Đến đông đảo bạn bè trong nước và quốc tế hơn.
Lễ hội cà phê lần này diễn ra thì tôi cảm thấy cũng rất là háo hức.
Phấn khởi tại vì đây là một chương trình rất là lớn.
Tầm cỡ mang tầm cỡ quốc gia.
Và với cái sở thích chụp ảnh của mình thì tôi sẽ tới và săn những bức ảnh thật là đẹp.
Hy vọng là sẽ tạo nên một album thật đẹp về lễ hội cà phê lần này.
Bên cạnh việc giới thiệu vẻ đẹp của Tây Nguyên.
Lễ hội còn có nhiều hoạt động triển lãm, là không gian trình diễn lớn nhất.
Của các sản phẩm về cà phê giới thiệu đến du khách.
Ngoài ra, lễ hội còn là cầu nối để các nhà đầu tư quan tâm đến cà phê.
Có cơ hội hợp tác, hỗ trợ cho nông dân trồng cà phê Tây Nguyên.
Giúp cho nông dân trồng cà phê có nhiều điều kiện để phát triển.
Kỳ vọng là những doanh nghiệp đứng đầu của lễ hội cà phê.
Những cái doanh nghiệp mà quảng bá cho cái thương hiệu thủ phủ cà phê Buôn Ma Thuột.
Không những mang cái hồn, cái linh hồn của từng hạt cà phê đi khắp thế giới.
Mà mang lại lợi ích cho doanh nghiệp, nguồn thu, nguồn thuế cho đất nước.
Mà cái lợi ích đấy chia sẻ.
Cho những cái hộ cà phê họ rất cần các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Của các nhà khoa học đến tận tay người nông dân, xây dựng nên các cái mô hình.
Khoa học kỹ thuật điểm để cho bà con nhân dân tới học tập.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột là lễ hội cấp quốc gia.
Và là sự kiện chính trị kinh tế quan trọng của tỉnh Đắk Lắk.
Được chính phủ đồng ý tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Ngoài việc quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Góp phần nâng tầm giá trị và khẳng định.
Vị thế cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới.